Phòng chống dịch, được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần một tuần. Phụ huynh giám sát chặt chẽ việc cách ly, học tập của con em tại nhà.
Nếu có dấu hiệu của bệnh, phải liên hệ ngay với cơ sở y tế để xử lý kịp thời.
Kết quả truy vết bước đầu đã xác định được 16 F1 của bệnh nhân.
Bao gồm 11 em học sinh trong lớp tiếp xúc gần, ngồi cạnh bàn của học sinh nhiễm bệnh và giáo viên chủ nhiệm.
Số F1 còn lại là thành viên trong gia đình.
Được biết ngoại trừ lớp 2B thì các lớp khác tại trường vẫn học bình thường và không được tụ tập trong giờ ra chơi.
Đối với ba ca nhiễm covid mười chín.
Cộng đồng còn lại trên địa bàn thành phố Vinh, chính quyền các phường xã cũng đã tiến hành cách ly đối với các hộ dân xuất hiện F.
Đồng thời tập trung truy vết các trường hợp F1 theo quy định.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An thông tin trong ngày.
Nghệ An ghi nhận 127 ca dương tính với COVID-19 tại 19 địa phương.
Còn tại Thái Bình mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh cho biết sẽ sớm họp và cho ý kiến chỉ đạo.
Xử lý đối với thông tin 4 người dân ở thôn Cao Bạc Lụ, huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình.
Bị nhốt trong nhà vì có người về từ vùng đỏ.
Vào sáng 17 tháng 1, ông Hà Tiến Thăng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết.
Sau khi xuất hiện thông tin về việc cán bộ một thôn ở huyện Kiến Sương khóa cửa.
Nhốt hai ông bà già và hai cháu nhỏ trong nhà suốt 7 ngày sau khi hai cháu về từ vùng đỏ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Kiến Xương khẩn trương báo cáo nội dung vụ việc.
Ông Thăng nói, chiều nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có một cuộc họp về một số vấn đề liên quan đến phòng chống dịch.
Trong đó sẽ có ý kiến chỉ đạo cụ thể về việc này.
Quan điểm của tỉnh Thái Bình là thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128 của chính phủ về thích ứng an toàn với dịch.
Tuyệt đối không ngăn sông cấm chợ.
Có thể do tình hình dịch lan rộng xuất hiện nhiều nguy cơ xâm nhập dịch từ bên ngoài.
Nên một số địa phương lo lắng sốt ruột và có cách hành xử chưa phù hợp, chưa giải thích hợp lý để dân đồng thuận.
Nếu có việc đó, chúng tôi sẽ chấn chỉnh ngay, không để tái diễn.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 1, anh Nguyễn Xuân B, 38 tuổi, trú tại thôn Vĩnh Khê, xã Đồng An, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng, phản ánh bức xúc về việc bố mẹ và hai con nhỏ của anh ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao.
huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, bị cán bộ thôn khóa trái cửa, nhốt trong nhà nhiều ngày do về từ vùng đỏ.
Cụ thể vào chiều ngày 9 tháng 1, do thành phố Hải Phòng công bố cấp độ dịch thuộc vùng đỏ.
Hai con anh B phải chuyển sang học trực tuyến.
Nên anh đã đưa hai con 10 tuổi và 7 tuổi về gửi ông bà nội ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình bằng xe riêng.
Bà Phạm Thị S, mẹ của anh B, 67 tuổi, ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao cho biết.
Sau khi đón hai cháu nội về, bà đã đưa các cháu đến trạm y tế xã Nam Cao khai báo y tế theo quy định.
Được làm test nhanh, kết quả hai cháu đều âm tính.
Tuy nhiên, theo người thân của hai cháu, cán bộ trạm y tế xã vẫn yêu cầu các con tôi phải cách ly y tế tại trạm.
Bà S phản ánh, tôi trình bày các cháu nhỏ, nhà tôi rộng rãi với 5 phòng riêng, nên xin cho các cháu về cách ly tại nhà.
Thì cô Thủy, trưởng trạm, bảo cách ly tại nhà thì phải khóa trái cửa trong thời gian 7 ngày, chìa khóa thôn trưởng cầm.
Cũng theo người thân của hai cháu, khi các cháu về nhà ông bà nội thì trưởng thôn Cao Bạc Lụ tới.
Khóa trái cửa nhốt bốn người.
Hai cháu nội trong nhà từ hôm 9 tháng 1 đến nay và cầm chìa khóa.
Nhà bà S sau đó được treo biển, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Nam Cao thông báo gia đình có người cách ly.
Theo dõi y tế tại nhà từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Liên quan tới sự việc, ông Nguyễn Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao cho biết.
Ngay sau khi nắm bắt sự việc, chiều qua xã đã yêu cầu cán bộ thôn Cao Bạc Lụ khẩn trương mở cửa cho gia đình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao khẳng định.
Xã không chỉ đạo hay quy định việc nhốt người trong nhà.
Tùy trường hợp, các trưởng thôn sẽ linh hoạt xử lý để tránh lây lan dịch bệnh.
Ông Nguyễn Văn Dực, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình cho biết.
Huyện không nhận được báo cáo từ địa phương và cho biết sẽ chỉ đạo kiểm tra ngay thông tin.
Về tình hình dịch tại Thái Bình, tối 16 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình thông báo.
Các địa phương trên toàn tỉnh ghi nhận 175 ca F0 mới tại 8 huyện thành phố, trong đó có 109 ca trong cộng đồng.
Quan đến vấn đề trở lại trường học của học sinh được nhiều phụ huynh quan tâm.
Mới đây, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Văn Hiếu.
Vừa ký tờ trình gửi Ban Nhân dân thành phố về việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Theo đó, căn cứ vào đặc điểm tình hình dịch bệnh hiện nay của thành phố và sự thống nhất của Sở Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề xuất lộ trình tổ chức học tập trực tiếp giai đoạn tiếp theo như sau.
Từ ngày 7 tháng 2 năm 2022, tức là sau Tết Nguyên đán, tổ chức học tập trực tiếp đối với bậc học mầm non.
Và các khối lớp từ 1 đến 6 trên tinh thần tự nguyện của cha mẹ trẻ, người chăm sóc trẻ.
Từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022, cơ sở giáo dục tổ chức họp phụ huynh trẻ.
Học sinh để triển khai các vấn đề cần lưu ý trong công tác phối hợp với nhà trường.
Chăm sóc trẻ, tổ chức cho học sinh học trực tiếp tại trường.
Tập huấn cán bộ giáo viên, nhân viên công tác phòng chống dịch trong trường học.
Từ ngày 14 tháng 2 năm 2022, tổ chức đưa trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường.
Sinh hoạt và hướng dẫn công tác an toàn cho học sinh khi trở lại trường học, học tập trực tiếp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Thủ Đức và các quận huyện kiểm tra.
Thẩm định kế hoạch, phương án phòng chống dịch covid mười chín của các cơ sở giáo dục.
Trước khi tổ chức học tập trực tiếp trở lại.
Trước khi tổ chức học tập trực tiếp, các cơ sở giáo dục tổ chức họp phụ huynh trẻ.
Học sinh triển khai các vấn đề lưu ý trong công tác phối hợp với nhà trường.
Chăm sóc sức khỏe học sinh, tập huấn cán bộ giáo viên, nhân viên công tác phòng chống dịch COVID-19 trong nhà trường.
Theo công bố ca bệnh của Bộ Y tế, đến ngày 16 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh có 289 ca mắc mới.
Đứng thứ 16 cả nước về số ca mắc covid mười chín mới.
Mỗi ca nhiễm biến thể Omicron tích lũy đến hiện tại là 30 ca, tất cả là ca nhập cảnh.
Số ca cộng dồn, Bộ Y tế công bố.
Tại tp hcm là 511.692 ca.
Thông tin đáng vui mừng tiếp theo khi mới đây, tiền vệ Nguyễn Hoàng Đức đã có kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19.
Và đã hoàn thành xong quy định cách ly ở địa phương.
Như vậy, mới đây, tiền vệ Nguyễn Hoàng Đức đã có kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19.
Sau khi hoàn thành cách ly theo quy định của địa phương.
Trước đó, cầu thủ quê Hải Dương đã khỏi bệnh cách đây hơn 5 ngày.
Nhưng vẫn phải cách ly và chờ kết quả xét nghiệm.

Nguyễn Hoàng Đức sẽ ngay lập tức hội quân cùng với đội tuyển Việt Nam vào sáng mai.
Riêng Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Tiến Linh vẫn chưa có thông tin về việc liệu có kịp tập trung cùng đồng đội.
Để sang Australia đá vòng loại World Cup 2022 hay không.
Đội tuyển Việt Nam cũng đã dời lịch sang Australia vào ngày 21 tháng 1.
Thay vì 20 tháng 1 như kế hoạch ban đầu, cả đội sẽ bay vào Tân Sơn Nhất trước khi bay sang đất nước xứ sở chuột túi.
Sự trở lại của Nguyễn Hoàng Đức là tin rất vui đối với huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tiền vệ thuộc biên chế Viettel là một cầu thủ thi đấu rất tốt và nổi bật ở AFF Cup 2019.
Và là niềm hy vọng tuyến giữa trong hành trình tìm kiếm điểm số đầu tiên ở vòng loại World Cup 2022 ở khu vực châu Á.
Chúc cho các cầu thủ nhiễm Covid-19 còn lại của đội tuyển sẽ sớm hồi phục và quay lại với người hâm mộ.
Chúc đội tuyển Việt Nam sẽ giành được kết quả cao trong giải đấu.
Xin được chuyển sang các thông tin khác đáng chú ý.
Trước đây, một đại diện của WHO đã đưa ra dự báo dịch sẽ kết thúc vào năm 2020.
Với sự xuất hiện của các biến thể ngày càng yếu đi.
Thế nhưng mới đây, tổ chức dường như đã quay xe khi đưa ra một dự đoán quan trọng mới.
Họ cho rằng virus SARS-CoV-2 sẽ không bao giờ biến mất hoàn toàn dựa trên diễn biến của đại dịch thời gian qua.
Phát biểu trên trang Soloviev Live YouTube vào hôm 16 tháng 1.
Đại diện của WHO tại Nga, bà Melita Vujnovic cho biết.
Cách đại dịch COVID-19 phát triển cho thấy virus SARS-CoV-2 sẽ không bao giờ biến mất hoàn toàn.
Thay vào đó, nó sẽ lưu hành như một bệnh đặc hữu.
Bà Vujnovic cho biết, COVID-19 đang trên đường trở thành một bệnh đặc hữu.
Điều này có nghĩa là nó sẽ không biến mất.
Nhưng chúng ta đã học được cách điều trị và cách bảo vệ bản thân khỏi virus.
Điều quan trọng nhất là chúng ta cần ngăn chặn sự bùng phát của các ca nhiễm ngay bây giờ.
Và giảm số lượng người dễ bị tổn thương bởi virus.
Nếu không, các biến chủng mới sẽ xuất hiện theo hướng không thể đoán trước.
Quan chức WHO cho rằng hiện vẫn còn quá sớm để thế giới có thể buông lỏng đại dịch.
Bà Vujovic nói.
Ngoài việc tiêm phòng, điều quan trọng nhất bây giờ là tuân thủ các biện pháp bảo vệ khác.
Như đeo khẩu trang và đổi khẩu trang theo khoảng thời gian khuyến cáo.
Thông gió trong các phòng và tránh tập trung đông người trong không gian hẹp.
Điều này rất quan trọng.
Hơn 2 năm kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát.
Trên thế giới vẫn đang chật vật đối phó với đợt bùng phát mới do sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Biến chủng Omicron được phát hiện vào hồi cuối năm 2000.
đang khiến cho số ca nhiễm mới ở nhiều nơi trên thế giới tăng đột biến.
Kéo theo thách thức lớn cho hệ thống y tế.
Theo một nghiên cứu của các nhà khoa học ở Hồng Kông.
So với biến chủng Delta, Omicron có thể nhân bản nhanh hơn 70 lần ở đường hô hấp trên.
Dẫn đến nguy cơ lây lan cao hơn.
Tổng y sĩ Mỹ.
Vivek Murthy vào ngày 16 tháng 1 cảnh báo vài tuần tới sẽ là khoảng thời gian rất khó khăn.
Vì số ca Covid-19 sẽ tiếp tục tăng do sự lan rộng của biến chủng Omicron.
Ông Murthy cho biết, Mỹ hiện ghi nhận khoảng 800.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Trong bối cảnh Omicron bùng phát.
Mỹ đã ghi nhận tổng cộng 2.596 ca tử vong liên quan đến COVID-19.
Và khoảng 874.000 ca nhiễm trên cả nước vào ngày 13 tháng 1.
Tăng gần gấp 8 lần so với một tháng trước đó.
Mặc dù ông Murthy không đưa ra dự đoán về số người nhiễm bệnh.
Mà Mỹ có thể ghi nhận trong thời gian tới.
Nhưng nhấn mạnh vai trò quan trọng nhất của vaccine trong việc giảm ca tử vong và nhập viện.
Các nghiên cứu ban đầu chỉ ra rằng, mặc dù có khả năng lây lan cao hơn.
Nhưng Omicron dường như gây triệu chứng nhẹ hơn so với các biến chủng khác của SARS-CoV-2.
Vì Omicron dường như ít có nguy cơ gây bệnh nghiêm trọng hơn so với Delta.
Nên sự xuất hiện của biến chủng này đã làm dấy lên hy vọng rằng.
Đây sẽ là khởi đầu xu hướng của virus trở nên nhẹ hơn, như cảm lạnh thông thường.
Một số nhà khoa học thậm chí tin rằng Omicron có thể đánh dấu sự kết thúc của đại dịch COVID-19.
Bà Maria Van Kerkhove, nhóm trưởng kỹ thuật phụ trách COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định.
Năm 2022 là năm đại dịch Covid-19 có thể kết thúc.
Giờ đây chúng ta đã có các công cụ có thể làm giảm mức độ nghiêm trọng của căn bệnh này.
Dự đoán này được đưa ra dựa trên tính toán rằng đến giữa năm 2000.
Các nước đều đã đạt được tỷ lệ tiêm chủng ít nhất 70%.
Chủ tịch kiêm người đồng sáng lập.
Hãng dược Moderna, Noubar Afeyan gần đây đã dự đoán.
Năm 2022 có thể là năm mà đại dịch bước vào giai đoạn bệnh đặc hữu.
Nhưng điều đó còn phụ thuộc vào những gì xảy ra trên thực tế.
và các quyết định khi được đưa ra trên toàn thế giới.
Tuy Omicron dường như chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ.
Thế nhưng sự xuất hiện của biến chủng này đang khiến cho rất nhiều người phải nhập viện.
Gây nên quá tải tại nhiều bệnh viện ở Mỹ và Nhật Bản.
Xin được chuyển sang các diễn biến về tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Mới đây, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHS thông báo Trung Quốc đại lục.
Ghi nhận 223 ca mắc mới COVID-19 trong 24 giờ qua.
Mức cao nhất kể từ tháng 3 năm 2000.
Lo ngại Omicron sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Trong bối cảnh hàng trăm triệu người di chuyển khắp đất nước trước dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều thành phố Trung Quốc yêu cầu cư dân thông báo trước khi trở về địa phương.
Các thành phố Lạc Dương ở miền Trung và Yết Dương ở miền Nam.
Hôm qua yêu cầu người dân thông báo cho chính quyền.
Chủ doanh nghiệp và khách sạn ít nhất 3 ngày trước khi đến.
Những người đến Ngọc Lâm phải điền tờ khai điện tử.
Trong đó bao gồm chứng nhận sức khỏe và chi tiết hành trình.
Ít nhất một ngày trước khi đặt chân đến thành phố.
Nhiều chính quyền địa phương đã khuyến cáo cư dân tránh đi lại không cần thiết trong dịp Tết.
Hàng chục chuyến bay quốc tế và nội địa cũng bị đình chỉ trong giai đoạn này.
Trung Quốc ngày hôm qua đã ghi nhận 223 ca nhiễm mới trong ngày 16 tháng 1.
So với 119 ca một ngày trước đó.
Trong số này, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng, tăng gần 2,5 lần so với ngày 15 tháng 1.
Ít nhất 5 tỉnh và thành phố tại Trung Quốc đã ghi nhận ca lây nhiễm Omicron cộng đồng.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, 14 tỉnh phát hiện người nhập cảnh mang biến chủng này.
Theo NHS, trong số các ca mắc mới, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng và 60 ca nhập cảnh.
Trong số các ca lây nhiễm trong cộng đồng có 80 ca ở thành phố Thiên Tân.
Ca ở tỉnh Hà Nam.
Ca ở Quảng Đông.
Năm ca ở Thiểm Tây và một ca ở tỉnh Quảng Tây.
Như vậy, tính đến hết ngày 16 tháng 1, Trung Quốc đại lục ghi nhận tổng cộng 105.087 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4.636 ca tử vong.
Nước này ghi nhận hơn 105.000 ca nhiễm nCoV, trong đó 4.636 người đã chết.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất bắt nguồn từ ổ dịch tại Thiên Tân và An Dương.
Những địa phương đầu tiên ghi nhận ca Omicron trong cộng đồng.
Trung Quốc quyết tâm duy trì chiến lược không Covid với mục tiêu đưa ca nhiễm về không.
Bất chấp tỷ lệ người dân tiêm chủng đầy đủ lên tới 86.
Trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch, chiến lược càng được đẩy mạnh.
Trong bối cảnh nước này chuẩn bị tổ chức Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 vào đầu tháng sau.
Những diễn biến về dịch Covid-19 tại Mỹ vẫn đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Bởi đây đang là quốc gia dẫn đầu về số ca mắc COVID-19.
Mới đây, số ca nhiễm và ca tử vong do Covid-19 đang tăng vọt trở lại tại các viện dưỡng lão của quốc gia này.
Nơi từng là tâm chấn chết chóc trong làn sóng dịch năm 2020.
Các ca nhiễm COVID-19 lại đang tăng vọt trong các viện dưỡng lão ở Mỹ do làn sóng Omicron.
Số ca tử vong cũng tăng cao dẫn đến hạn chế mới đối với việc thăm nom của các gia đình.
Cũng như là một số nỗ lực mới nhằm vận động thêm nhiều cư dân và nhân viên.
Nhà dưỡng lão tiêm mũi vaccine cơ bản và tăng cường.
Các nhà dưỡng lão từng là tâm dịch chết chóc ở Mỹ trong giai đoạn đầu của đại dịch Covid-19 vào năm 2020.
Trước khi vaccine cho phép nhiều cơ sở mở cửa trở lại với khách thăm vào năm ngoái.
Tuy nhiên, biến thể Omicron cực kỳ dễ lây lan lại đẩy các nhà dưỡng lão ở Mỹ vào một bước lùi mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, các viện dưỡng lão đã báo cáo con số gần kỷ lục.
Trong khoảng 32.000 ca nhiễm COVID-19 trong tuần, kết thúc vào ngày 9 tháng 1, tăng gần gấp 7 lần so với một tháng trước đó.
Trong cùng tuần, có tổng cộng 645 ca tử vong do Covid-19 trong các cư dân viện dưỡng lão, tăng 47% so với cùng kỳ trước đó.
Thậm chí có những lo ngại rằng số người chết có thể còn tăng cao hơn nhiều trước khi Omicron quét qua.
Tuy vậy, bất chấp những con số thống kê tăng lên, tình hình không nghiêm trọng như vào tháng 12 năm 2021.
Khi số ca tử vong trong viện dưỡng lão mỗi tuần lên tới khoảng 6.200 người.
Tỷ lệ tiêm chủng cao hiện nay trong các cư dân viện dưỡng lão với.
Khoảng 87% đã tiêm chủng đầy đủ theo CDC là tấm khiên chắn đỡ trong làn sóng Omicron hiện tại.
Các mũi tiêm cơ bản và tăng cường phòng COVID-19 đã cung cấp khả năng bảo vệ mạnh mẽ.
Chống lại rủi ro mắc bệnh nặng, nhập viện và tử vong.
Tuy nhiên người cao tuổi, nhất là người có bệnh nền, dù đã tiêm vaccine vẫn rất dễ nhiễm virus.
Các quan chức viện dưỡng lão cho biết họ đang đối phó với làn sóng bùng phát hiện nay bằng cách hạn chế khách thăm.
Chỉ được đến các khu vực chung thay vì vào phòng riêng và áp đặt trở lại giãn cách xã hội.
Một số bang như là New York đã áp dụng các biện pháp riêng như yêu cầu xuất trình chứng nhận xét nghiệm âm tính.
Với khách thăm, đồng thời cung cấp khẩu trang phẫu thuật cho tất cả người đến cơ sở dưỡng lão.
Các viện dưỡng lão ở Mỹ cũng đang nỗ lực tăng số cư dân và nhân viên tiêm chủng, đặc biệt là tiêm mũi nhắc lại.
Cho đến nay, đã có 63% cư dân viện dưỡng lão trên toàn nước Mỹ được tiêm liều tăng cường.
Tỷ lệ này còn thấp hơn nhiều với các nhân viên.
Có khoảng 83% nhân viên viện dưỡng lão đã được tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng chỉ có 29% trong số họ tiêm thêm mũi tăng cường.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy tính tới thời điểm hiện tại,
Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của Covid-19.
Và tình hình dịch tại đây vẫn chưa có chiều hướng lắng xuống.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.